Sinh thời, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đặc biệt quan tâm đến lĩnh vực giáo dục và đã có những chỉ đạo quan trọng để phát triển sự nghiệp trồng người của đất nước nói chung, của các địa phương trong cả nước và từng ngôi trường mà ông đến thăm nói riêng.
Nay nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã đi xa, nhưng trong tâm trí của nhiều thế hệ thầy và trò các trường học từng đón nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười về thăm.
Những lời căn dặn của cụ Đỗ Mười, bác Đỗ Mười thân thương vẫn còn in đậm và dạt dào cảm xúc.
Nhà giáo ưu tú Tô Thị Lịch đã nghỉ hưu từ hơn chục năm nay.
Ở tuổi ngoài 70, bà vẫn nhớ như in về lễ khai giảng năm học đặc biệt nhất trong cuộc đời nhà giáo của bà.
Lễ khai giảng năm học 1991-1992 của trường phổ thông trung học Thạnh Mỹ Tây với sự có mặt của Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Cái ấn tượng của bác để lại trường, riêng đối với lãnh đạo chúng tôi là không có cái gì tả nổi.
Cảm thấy một cái sự vinh dự, không phải lãnh đạo là chỉ thăm những trường tốt, mà lãnh đạo đi tìm trường chúng ta là trường nghèo, vùng ven.
Trường Thạnh Mỹ Tây khi đó nằm trong khu vực dân cư lao động còn nhiều khó khăn của quận Bình Thạnh.
Cơ sở vật chất chưa đầy đủ, điều kiện dạy và học còn nhiều hạn chế.
Thế nhưng nhà trường đã khắc phục khó khăn.
Từng bước vươn lên.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Đỗ Mười vào đúng ngày khai giảng không chỉ là niềm động viên lớn lao, sự ghi nhận cao cho những nỗ lực vươn lên của nhà trường.
Mà hơn thế, những lời chỉ đạo sâu sát, lời căn dặn ân cần của Tổng Bí thư đã trở thành định hướng cho công tác giáo dục của trường trong hơn 25 năm qua.
Các thế hệ thầy cô phía sau cũng như là các em học sinh sau này luôn luôn coi cái việc thăm.
Và động viên của bác Đỗ Mười là một trong những cái chúng ta luôn luôn là động lực để chúng ta phấn đấu.
Khi mà bác dặn dò thì mình thấy là bác đã gửi gắm và trao trách nhiệm cho chúng tôi để chăm lo cho cái thế hệ học sinh.
Hơn 20 năm qua, trường Thạnh Mỹ Tây năm xưa, nay là trường Trung học phổ thông Gia Định.
Là một trong những điểm sáng về giáo dục phổ thông trung học của thành phố Hồ Chí Minh và hiện là trường công lập top đầu.
Có được thành quả hôm nay là sự chung tay của bao thế hệ thầy.
Và trò là sự tiếp nối truyền thống, trong đó có truyền thống vượt khó, dạy tốt, học giỏi.
Như lời căn dặn của cụ Đỗ Mười, bác Đỗ Mười thân thương năm xưa.
Lần đầu tiên và trong đời mình thấy rằng là có một vị lãnh đạo cấp cao tới như vậy tới thăm trường.
Cảm giác lúc đó là gì? Mình cảm thấy là mình cần phải học tốt hơn nữa.
Và đó là cái động lực, là cái phát triển để mà cho thầy và trò trường em càng ngày càng ngày cố gắng hơn nữa.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã đi xa.
Nhưng hình ảnh về ông vẫn luôn in đậm trong lòng các thế hệ của trường Thạnh Mỹ Tây Gia Định.
Nhớ về ông, nhớ về sự gần gũi trìu mến của ông trong chuyến thăm và dự lễ khai giảng.
Nhớ về những lời căn dặn chân tình, đầy tâm huyết với nhà trường, với ngành giáo dục.
Tập thể thầy và trò trường Gia Định hôm nay càng nỗ lực phát huy truyền thống.
Xây dựng nhà trường uy tín, chất lượng, góp phần vào sự nghiệp đào tạo nguồn nhân lực của thành phố.